Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến không mưa, ngày có nắng nhiều, oi bức vào buổi trưa.
với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng dần trên khu vực này.
Đặc biệt là từ ngày mùng 8 sẽ có mưa rông diện rộng.
Nhiệt độ trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8 cũng giảm chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới hầu như không có mưa, ngày nắng nhiều, có nơi nắng nóng nhẹ.
với nhiệt độ có thể đạt 35 độ.
Sang ngày mùng 8, mưa rông xuất hiện trên diện rộng tại khu vực.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc, sét và gió giật.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 32 ba mươi năm độ.
Sau đó giảm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay ngày mai, thời tiết phổ biến là không mưa.
Ngày có nắng và nắng nóng cục bộ với mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Từ khoảng ngày mùng 7, mưa gia tăng và lan rộng trên toàn khu vực.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Nhiệt độ giảm về mức 30 ba mươi ba độ.
Riêng khu vực phía Nam của Trung Bộ trong 3 ngày tới.
Duy trì kiểu thời tiết ngày có nắng gián đoạn.
Và chiều tối có mưa rông rải rác.
Nhiệt độ thấp hơn phần phía Bắc khoảng từ 1 đến 2 độ.
Cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên đang có kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa.
Mưa rào và rông xuất hiện chủ yếu.
Vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Còn trong ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 ba mươi một độ.
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ ban ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể có lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
giao động trong khoảng từ 30.
giao động trong khoảng từ ba mươi ba mươi ba độ